Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tổ chức hội nghị công bố quyết định giao nhiệm vụ cho 50 đồng chí là sĩ quan, quân nhân chuyên nghiệp và chiến sĩ thuộc Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tăng cường làm nhiệm vụ quản lý, bảo vệ biên giới và tham gia phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang. Phát biểu giao nhiệm vụ, Đại tá Nguyễn
Văn Thông, Phó Chính ủy Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu biểu dương tinh thần trách nhiệm tình nguyện của cán bộ chiến sĩ đã sẵn sàng tăng cường làm nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19 tuyến biên giới Việt Nam Campuchia do Bộ đội Biên phòng An Giang quản lý và tin tưởng rằng các đồng chí được tăng cường đợt này sẽ phát huy tốt truyền thống anh hùng của Quân đội Nhân dân Việt Nam, phát huy tốt phẩm chất bộ đội Cụ Hồ của lực lượng Bộ đội Biên phòng tỉnh nói riêng.
Và cả nước nói chung, không quản ngại hy sinh, chịu đựng khó khăn gian khổ, hoàn thành tốt nhiệm vụ, góp phần tôn vinh lan tỏa hình ảnh bộ đội Cụ Hồ trong lòng nhân dân.